Nâng cấp tuyến đường sắt hiện có.
đồng thời trong chiến lược phát triển của ngành đường sắt giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn năm mươi
Chính phủ sẽ trình Quốc hội thông qua gói đầu tư 50 tỷ USD.
Để xây dựng tuyến đường sắt cao tốc Bắc Nam và nâng cấp tuyến đường sắt hiện có.
Kỳ vọng bức tranh ngành đường sắt sẽ sáng sủa hơn.
Thể hiện được vị thế trong các loại hình vận tải.
Trong đó, công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn sẽ tiếp tục phấn đấu nhiều hơn nữa.
Để đạt được doanh thu ngày càng cao hơn, thu hút số lượng khách đi tàu nhiều hơn.
Xứng đáng là đơn vị lá cờ đầu của ngành đường sắt Việt Nam.
Thưa quý khán giả, bên cạnh việc nâng cao chất lượng dịch vụ, đầu tư đổi mới trang thiết bị.
Để kéo hành khách trở lại với ngành vận tải đường sắt truyền thống.
Thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện các giải pháp đẩy nhanh tiến độ xây dựng các tuyến đường sắt đô thị, metro.
Để sớm đưa vào hoạt động nhằm nâng cao chất lượng hệ thống giao thông đô thị.
Sau đây là ghi nhận của.
Thi công cái hầm cầu hở trên đường Lê Lợi.
Thì dự kiến là cuối năm.
Phải hoàn tất công tác xây dựng.
Phần hầm đồ hở trên đường Lê Lợi.
Hoàn trả lại mặt bằng và một số công đoạn khác.
Như cái ga Nhà Phố, ga Ba Son.
Và các nhà ga trên cao để hoàn tất.
Công tác lắp đặt hệ thống cơ điện kiến trúc.
Mục tiêu là toàn bộ công tác.
Xây dựng kiến trúc cơ điện.
Phải hoàn tất trong giữa.
đến cuối năm hai nghìn năm mươi
Để tiến hành đưa vào cái vận hành thử.
Để đạt mục tiêu là trong năm 2000.
hai nghìn hai mươi một đưa vào vận hành thử mặt
Riêng tuyến metro số 2.
Trở ngại lớn nhất liên quan đến khâu giải phóng mặt bằng.
Hiện đang được Ủy ban Nhân dân thành phố.
Chỉ đạo các sở ngành phối hợp tháo gỡ.
Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đề nghị Ban quản lý đường sắt đô thị.
Cần có giải pháp đẩy nhanh tiến độ.
Giải phóng mặt bằng gắn với quy hoạch.
Phát triển hợp lý quỹ đất xung quanh các tuyến metro.
Đây là điều kiện thuận lợi.
Để thành phố thu hút các nguồn lực đầu tư.
Vào các tuyến metro trong thời gian tới.
Thưa quý vị, những hình ảnh vừa rồi.
Cũng đã khép lại chương trình.
Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay của truyền hình nhân dân.
Quý vị và các bạn có những chia sẻ với chương trình.
Hoặc có những vấn đề cần được phản ánh.
Hãy liên hệ với chúng tôi qua hộp thư.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Vào lần phát sóng tiếp theo.